Quý vị và các bạn đang theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV với sự đồng hành của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh. Thưa quý vị và các bạn, bệnh viêm gan đã và đang để lại gánh nặng lớn đối với hệ.
trong khi đó tám mươi ca ung thư gan bắt nguồn từ viêm gan b năm từ viêm gan c
Thế giới. Trong khi đó, 80% ca ung thư gan bắt nguồn từ viêm gan B, 5% từ viêm gan C. Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, cùng tìm hiểu rõ hơn về nguyên nhân.
Các con đường lây nhiễm cũng như cách điều trị và phòng tránh căn bệnh nguy hiểm này.
Viêm gan B là loại viêm gan siêu vi thường gặp nhất trên thế giới.
Theo thống kê từ tổ chức Hepatitis B Foundation, toàn cầu có khoảng 2 tỷ người đã và đang bị nhiễm virus viêm gan B.
Gần 300 triệu người mắc bệnh mãn tính.
Và 30 triệu người bị nhiễm mới mỗi năm.
Đặc biệt, Việt Nam là một trong các quốc gia có tỷ lệ nhiễm virus viêm gan B cao nhất thế giới.
Theo thống kê của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, nước ta hiện có khoảng 10 triệu người mắc viêm gan B.
Trong đó, phần lớn người bệnh mắc viêm gan ở dạng mãn tính.
Nguy hiểm hơn, rất nhiều người bị viêm gan không biết mình mắc bệnh.
Chỉ có khoảng 10% số người mắc viêm gan B được chẩn đoán.
Xin cảm ơn thạc sĩ bác sĩ Hà Thị Loan đã dành thời gian cho truyền hình.

Đến bệnh viêm gan B thì bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn.
Những nguyên nhân cũng như là con đường mà lây nhiễm đối với bệnh lý này ạ.
Việt Nam là khu vực dịch tễ của bệnh viêm gan B.
Có tỷ lệ người nhiễm viêm gan B thuộc loại cao nhất trên thế giới.
Bệnh viêm gan B gây ra do virus viêm gan B lây truyền trực tiếp từ người sang người.
Qua các hình thức sau đây, bệnh có thể phổ biến nhất là lây.
Từ mẹ sang con, có nghĩa là phụ nữ trong độ tuổi sinh sản.
Quá trình trước hoặc là trong khi mang thai đã bị.
Nhiễm virus viêm gan B, sau đó qua quá trình mang thai.
Vào quá trình sinh nở thì họ truyền virus đó cho con của họ.
Đây là nguồn lây nhiễm phổ biến nhất đối với bệnh viêm gan B.
Thứ yếu nữa thì có thể lây truyền qua đường truyền máu.
Ví dụ như khi mà mình sẽ phải truyền các chế phẩm máu mà.
Mình chưa được cái chế phẩm máu đó chưa được sàng lọc kỹ.
Về bệnh viêm gan B có thể chứa virus viêm gan B hoặc là.
Những người mà tiêm chích ma túy qua đường tĩnh mạch sử dụng.
Chung bơm kim tiêm hoặc là trong các cái trường hợp mà thực hành.
Tình dục không an toàn cũng là một nguồn lây nhiễm bệnh viêm gan B.
Thưa bác sĩ ạ, chúng ta có thể dự phòng được bệnh viêm gan B không?
Và nếu có thì sẽ phải bằng những cái phương pháp, những cái vấn đề như thế nào?
Bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn ạ.
Bệnh viêm gan B có những con đường lây truyền như vậy thì việc phòng tránh.
Bệnh cũng theo nguyên nhân lây truyền của bệnh thì thứ nhất là lây truyền qua đường mẹ con.
Thì chúng ta sẽ phải tầm soát bệnh viêm gan B trên đối tượng phụ nữ mang thai.
Và phụ nữ trong độ tuổi sinh sản để có biện pháp điều trị kịp thời.
Hạn chế lây truyền từ mẹ sang con, rồi con đường lây truyền qua truyền máu.
Thì chúng ta phải thực hiện sàng lọc các cái chế phẩm máu trước khi truyền cho người bệnh.
Hoặc là lây truyền qua đường dùng chung bơm kim tiêm hoặc hoạt động tình dục không an toàn.
thì chúng ta không có lây truyền qua đường mẹ con
Tiêm chích ma túy hoặc là thực hành tình dục an toàn.
Ngoài ra thì việc phòng tránh thì cũng có thể có thêm các biện pháp.
Ví dụ như là tiêm phòng vaccine phòng viêm gan B cho tất cả các đối tượng trẻ em mới sơ sinh.
Và có thể tiêm nhắc lại trên đối tượng người lớn và các đối tượng có nguy cơ cao.
Thưa bác sĩ, vậy liên quan đến vấn đề điều trị thì sao ạ?
Trong quá trình điều trị viêm gan B thì bệnh nhân thì có cần phải đặc biệt lưu tâm.
Thêm những cái vấn đề gì không nữa ạ?
Thưa bác sĩ.
Đối với các cái bệnh nhân mà đã được chẩn đoán là viêm gan B.
Thì sau khi thăm khám và căn cứ vào các dữ liệu xét nghiệm.
Thì bác sĩ sẽ xác định là bệnh nhân đó sẽ thuộc đối tượng là.
Sẽ phải chỉ cần theo dõi định kỳ về tình trạng nhân lên của virus.
Tình trạng tổn thương gan hay là thuộc đối tượng sẽ phải bắt đầu.
Liệu trình điều trị đặc hiệu với thuốc kháng virus viêm gan B.
Trong cái trường hợp mà bệnh nhân phải điều trị đặc hiệu bằng thuốc kháng virus viêm gan B.
thì bệnh nhân sẽ phải điều trị đặc hiệu với thuốc kháng virus viêm gan b

Thông thường là sẽ uống thuốc một viên một ngày trong nhiều năm.
Và kết hợp với việc là thăm khám định kỳ từ 1 đến 3 tháng một lần.
Và theo sự chỉ định của bác sĩ.
Vâng, như vậy là việc khám định kỳ và để chúng ta có thể phát hiện sớm.
Các cái dấu hiệu của bệnh rất quan trọng đúng không ạ?
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh có khoa nội tiêu hóa.
Và Trung tâm Nội soi và Phẫu thuật Nội soi Tiêu hóa.
Là đơn vị cung cấp các dịch vụ xét nghiệm và điều trị cao cấp.
Hiệu quả cao cho người bệnh viêm gan B.
Với đội ngũ bác sĩ, chuyên gia giàu kinh nghiệm.
Cùng hệ thống phòng xét nghiệm hiện đại, phác đồ điều trị chuẩn mực.
Bệnh nhân hoàn toàn có thể an tâm và hài lòng.
Khi lựa chọn khám và điều trị tại đây.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.